Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can và lệnh khám xét nơi ở chỗ làm việc đối với Đào Xuân Hùng.
Trú tại thành phố Đông Hà về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân phường 5 thành phố Đông Hà, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị chi nhánh thành phố Đông Hà.
Từ kết quả điều tra, cơ quan chức năng xác định Đào Xuân Hùng, cán bộ của văn phòng đăng ký đất đai.
Tỉnh Quảng Trị chi nhánh thành phố Đông Hà đã thiếu trách nhiệm trong quá trình kiểm tra, thẩm định hồ sơ.
Tham mưu xác nhận điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây hậu quả thiệt hại số tiền năm.